chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đa khoa Hữu Nghị 103 Cao Bằng. Đây là một phòng khám tư nhân do một đơn vị ở Hà Nội thuê địa điểm.
Đội ngũ y bác sĩ tại đây ký kết hợp đồng riêng với phòng khám chứ không liên quan tới hệ thống y tế của địa phương.
Vị lãnh đạo tỉnh Cao Bằng chia sẻ, vị bác sĩ nói trên không thuộc phạm vi quản lý trong hệ thống cán bộ công chức của địa phương.
Nhưng tôi vẫn sẽ cho ra soát lại.
Vừa qua, cơ quan công an cũng đã cho xử lý hành chính với vị bác sĩ này.
Còn về mức độ liên đới của vị bác sĩ này như thế nào, tôi cũng sẽ kiến nghị trao đổi thêm với cơ quan công an.
Ông Nông Tuấn Phong, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cao Bằng cho biết, đơn vị hiện không có quyết định kỷ luật hay đề xuất gì đối với bác sĩ Nguyễn Văn Mạnh.
Do vụ việc không nằm trong phạm vi sở y tế quản lý.
Ông Mạnh chỉ ký kết hợp đồng lao động với một phòng khám tư nhân chứ không phải trực thuộc bệnh viện hay đơn vị y tế nào do sở quản lý.
Tại phòng khám đa khoa hữu nghị 103 Cao Bằng, một người xưng là cán bộ của phòng khám cho biết.
Ban lãnh đạo của cơ sở y tế này đang trong quá trình xử lý và từ chối cung cấp thông tin.
Luật sư Nguyễn Thị Xuyến, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Việc xử phạt hành chính đối với bác sĩ Nguyễn Văn Mạnh về hành vi xúi dục, kích động người khác gây tổn hại sức khỏe người khác là đúng người, đúng tội.
Về quan điểm cho rằng cần tước giấy phép hành nghề thì không có căn cứ quy định nào cho phép làm điều đó.
Bởi bác sĩ Mạnh không có hành vi vi phạm trong hành nghề khám chữa bệnh.
Sự việc xảy ra về mặt nào đó chỉ gây mất danh dự và uy tín của vị này.
Clip ghi lại cảnh bác sĩ chỉ tay ra lệnh cho công an bắt người.
Trước đó, một đoạn clip được cho là công an đánh phụ nữ được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Theo đó, ông Đặng Đình Đoàn, Phó trưởng công an phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Là người trực tiếp có hành vi đánh chị Triệu Mùi Kha và anh Phùng Đức Nam.
Tại quán cắt tóc Mi Hair Salon tại tổ 1 phường Đề Thám, thành phố Cao Bằng vào đêm 28 tháng 4 năm 2020.
Hai người còn lại đi cùng trên ô tô là ông Nguyễn Văn Mạnh, bác sĩ bệnh viện 103 Cao Bằng.
Tại tổ 11 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng và một cán bộ công an phường mặc sắc phục.
Được Phó trưởng công an phường Sông Bằng chỉ đạo đi cùng để giải quyết vụ việc.
Trong clip người dân cung cấp, người đàn ông mặc áo xanh dương đã lớn tiếng chỉ tay ra lệnh bắt.
Thì người đàn ông mặc áo trắng cùng một người mặc sắc phục công an lôi kéo, tát, quật ngã.
Và khống chế nam thanh niên mặc áo vàng định đưa lên ô tô nhưng bị ngăn cản.
Khi nam thanh niên mặc áo vàng hỏi đã làm gì mà bị bắt.
Thì người đàn ông mặc áo xanh dương lớn tiếng cho rằng sẽ có bằng chứng.
Ngay sau đó, người đàn ông mặc áo trắng được xác định là ông Đặng Đình Đoàn.
Đã quay sang xô đẩy tát người phụ nữ.
Nhìn nhận vụ việc dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Đoàn luật sư tp Hà Nội cho rằng nếu đã xác định người mặc áo trắng.
Trong clip là phó trưởng công an phường, dù cô gái bị đánh không tố cáo.
Về hành vi cố ý gây thương tích thì cũng vẫn cần xem xét về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Luật sư Đặng Văn Cường nói, hành vi của những người này có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Là cố ý gây thương tích và bắt giữ người trái pháp luật.
Nên cơ quan chức năng cần vào cuộc xác minh làm rõ sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo quy định của pháp luật thì cơ quan chức năng chỉ được phép bắt người phạm tội quả tang.
Bắt người theo lệnh truy nã, bắt bị can để tạm giam, bắt bị cáo để thi hành hình phạt tù.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tất cả các hoạt động tố tụng này phải theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm hai nghìn mười năm.
Và phải được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Luật sư Đặng Văn Cường phân tích rằng, việc bắt giữ người phải được thực hiện.
Theo quy trình quy định của pháp luật.
Khi bắt người phải có lệnh bắt người, công bố lệnh và có sự giám sát của viện kiểm sát cung cấp.
Người bị bắt có quyền được biết mình bị bắt vì lý do gì.
Và được quyền khiếu nại đối với quyết định bắt người.
Phó trưởng công an bắt và hành hung người.
Nhanh chóng sau đó, dân tình đã biết được nguyên nhân khiến vị phó trưởng công an phường.
Gây ra vụ xô xát trong đêm.
Theo đó, Công an thành phố Cao Bằng cho biết ông Đoàn chỉ đạo một cán bộ công an phường.
Đến tiệm cắt tóc của anh Nam sau khi được bác sĩ Mạnh gọi điện nhờ.
Theo báo cáo của Công an thành phố Cao Bằng, vào khoảng 22 h 30 phút ngày 28 tháng 4.
Ông Đoàn đang trực tại công an phường Sông Bằng.
Thì nhận được tin báo qua điện thoại của anh Nguyễn Văn Mạnh.
Bác sĩ bệnh viện 103 Cao Bằng, tổ 11 phường Sông Bằng.
Về việc bị một người đàn ông tên Nam tại quán cắt tóc Mi Hair Salon.
Tại tổ 1 phường Đề Thám gọi điện thoại, nhắn tin lăng mạ và nhờ công an phường giúp đỡ.
Đã biết anh Mạnh từ trước nên ông Đoàn lập tức chỉ đạo một cán bộ công an phường.
Cùng đi xe riêng đến bệnh viện 103 Cao Bằng đón anh Mạnh đến quán cắt tóc để giải quyết vụ việc.
Trên đường đi, ông Đoàn có gọi điện cho công an phường Đề Thám cử lực lượng đến phối hợp.
Khi đến quán cắt tóc thì có 6 người gồm 4 nam và hai nữ đang đứng ở sân.
Ông Đoàn yêu cầu anh Nam là người đã gọi điện nhắn tin cho anh Đoàn về công an phường Đề Thám để giải quyết.
Anh Nam không đồng ý nên đã xảy ra cãi vã.
Trong lúc xô xát, ông Đoạn đã thiếu kiềm chế và có hành vi tát vào đầu chị Triệu Mùi Khe và anh Phùng Đức Nam.
Ngay sau đó, tổ công tác của công an phường Đề Thám đã kịp đến can ngăn và lập biên bản vụ việc.
Sáng ngày 29 tháng 4, công an phường Đề Thám đã mời cả hai bên lên trụ sở.
Để làm việc.
Hai bên đã thống nhất hòa giải và những người bị đánh cũng không có kiến nghị xử lý gì.
Sau khi nghe báo cáo vụ việc, Ban Thường vụ Đảng ủy lãnh đạo Công an tỉnh Cao Bằng thống nhất đánh giá.
Trong quá trình xử lý vụ việc, ông Đoàn đã có một số vi phạm về quy trình công tác.
Quy tắc ứng xử của lực lượng công an, thiếu kiềm chế và có hành vi xâm hại đến sức khỏe của người khác.
Mặc dù không gây thương tích, không có đơn thư tố cáo từ phía người bị đánh.
Nhưng đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự uy tín của lực lượng công an và cần phải được xử lý nghiêm.
Thưa quý vị, sau khi đoạn video về vụ việc này được chia sẻ trên mạng xã hội.
Nhiều người đã vô cùng bức xúc về hành vi của người đàn ông có chức vị là phó trưởng công an phường.
Đây cũng là một bài học dành cho chúng ta về khả năng kiềm chế cảm xúc để tránh những ảnh hưởng không thể ngờ tới.
Vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra và xử lý.
Mọi thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật sớm nhất tới quý vị và các bạn.
Ơn vì đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.